Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên chiều tối nay ngày 25 tháng 5, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Hiện áp cao lạnh lục địa ở phía Bắc đang được tăng cường nén và đẩy rãnh áp thấp có trục ở khoảng 26 hai mươi 29 độ Vĩ Bắc xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng rìa phía nam của rãnh áp thấp bị nén nên chiều tối và đêm mai 26 tháng 5, các tỉnh ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày 27 đến 29 tháng 5, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m, nên Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Riêng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Lượng mưa phổ biến từ 30 đến 80 mm trên 24 giờ, có nơi trên 100 mm trên 24 giờ. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.